Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 72 đã được khai mạc trọng thể tại Hà Nội.
Hội nghị nhằm tổng kết đánh giá tình hình, kết quả các mặt công tác và phong trào thi đua.
Vì an ninh Tổ quốc năm 2016, triển khai nhiệm vụ công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Và phát động phong trào thi đua năm 2017 trong lực lượng công an nhân dân.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã đến dự và có bài phát biểu quan trọng.
Chỉ rõ 6 nhiệm vụ trọng tâm của lực lượng công an nhân dân trong năm 2020.
Với tầm nhìn của toàn khóa cùng cả nước thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12.
Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Năm 2016 là năm đầu tiên thực hiện nghị quyết đại hội lần thứ 12 của Đảng.
và nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội năm năm hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Với động lực và khí thế mới cho sự nghiệp đổi mới đất nước.
Lực lượng công an nhân dân đã cùng đồng bào chiến sĩ cả nước vượt qua nhiều thách thức khó khăn.
Có những đóng góp to lớn vào những thành tựu chung của đất nước.
Trước hết là bảo vệ tuyệt đối an toàn Đại hội Đảng và các sự kiện chính trị trọng đại.
Phòng ngừa, ngăn chặn các âm mưu phá hoại của các thế lực thù địch.
Tiếp tục đổi mới phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đảng ủy Công an Trung ương đã được kiện toàn.
Nghị quyết Đại hội 12 và nghị quyết Đảng ủy Công an Trung ương đã được quán triệt triển khai gắn kết với chương trình hành động.
Công tác đối ngoại của lực lượng đã tạo điều kiện cho công tác phòng ngừa đấu tranh có hiệu quả.
Với mọi âm mưu và hoạt động chống phá Việt Nam của các thế lực thù địch.
Cùng với đổi mới, cải tổ phương pháp lãnh đạo, chỉ huy lực lượng công an nhân dân.
Cũng đã coi trọng công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an trong sạch vững mạnh.
Tập trung thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 11 và nghị quyết Trung ương 4 khóa 12.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân vững mạnh cả về chính trị, tư tưởng và tổ chức.
Khẩu hiệu hành động của toàn lực lượng là đổi mới, chủ động, kỷ cương, trách nhiệm, hiệu quả.
Ghi nhận và đánh giá cao những thành tích của Công an Nhân dân trong năm 2000.
Tại hội nghị, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng yêu cầu toàn lực lượng phải nghiêm túc, thẳng thắn.
Làm rõ những khuyết điểm với tinh thần trách nhiệm cao, tập trung làm rõ nguyên nhân.
Mất an ninh trật tự ở một số địa bàn, tình hình tội phạm hình sự gia tăng, có nơi có lúc có dấu hiệu lộng hành.
Một bộ phận cán bộ chiến sĩ còn chưa nêu cao tinh thần trách nhiệm, thiếu rèn luyện phấn đấu vươn lên.
Thậm chí còn có biểu hiện suy thoái về đạo đức lối sống.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh ý nghĩa bản lề của năm 2017 đưa nghị quyết của Đảng vào cuộc sống.
Đất nước hội nhập sâu rộng hơn và đòi hỏi sự đồng thuận cao hơn trong toàn xã hội.
Trước bối cảnh quốc tế và âm mưu của các thế lực thù địch đang diễn biến phức tạp.
Nhiệm vụ đặt ra đối với lực lượng công an rất nặng nề.
Tổng Bí thư yêu cầu Công an nhân dân phải chăm lo công tác xây dựng lực lượng.
Cán bộ chiến sĩ công an phải là những người tuyệt đối trung thành.
Kiên định với Đảng, đất nước, nhân dân, với chủ nghĩa xã hội, phải thấm nhuần còn Đảng là còn mình.
Toàn Đảng bộ phải gương mẫu thực hiện.
Nghị quyết Trung ương 4, chỉ thị 05 của Bộ Chính trị về học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Tiếp tục quán triệt, cụ thể hóa các quan điểm của Đảng, đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tổng Bí thư cũng nhấn mạnh, Công an nhân dân phải là nòng cốt phối hợp giữ vững an ninh quốc gia.
Trật tự an toàn xã hội, làm tốt công tác dự báo, tham mưu chiến lược với Đảng.
Bảo vệ Đảng, bảo vệ và giữ vững nền tảng tư tưởng của Đảng.
Đảm bảo mọi chủ trương đường lối đúng đắn của Đảng được thực hiện hiệu quả trong thực tiễn.
Đồng thời làm tốt việc triển khai, củng cố nền an ninh nhân dân, thế trận an ninh nhân dân.
Gắn với xây dựng nền quốc phòng toàn dân, xây dựng thế trận lòng dân.
Cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân phải làm cho dân tin, dân phục, dân yêu, thực sự là những cán bộ dân vận giỏi.
Công an nhân dân phải làm tốt nhiệm vụ đối ngoại trên lĩnh vực an ninh, phát huy truyền thống.
Vì nước quên thân, vì dân phục vụ, mãi xứng đáng với niềm tin yêu của Đảng, nhà nước và toàn dân tộc.